Trong khi Bắc Bộ thì hoàn toàn tạnh ráo, thuận lợi cho mọi hoạt động ngoài trời, thì miền Trung từ Quảng.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé